Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có quyết định cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống ở vùng xanh và vùng vàng.
Tức là cấp độ 1 và cấp độ 2, tiếp tục thí điểm bán bia rượu và hoạt động bình thường mới đến hết ngày 31 tháng 12.
Và hoạt động theo cấp độ dịch, không giới hạn thời gian đóng cửa.
Theo đó, xét đề xuất của Sở Công Thương, Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo tiếp tục thí điểm cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
được hoạt động đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai và tuân thủ các điều kiện phòng chống dịch theo công văn ba nghìn tám trăm mười
Cụ thể, các cơ sở phải đáp ứng quy định theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Hàng quán được hoạt động theo từng cấp độ dịch.
Đối với địa bàn cấp độ 1 nguy cơ thấp và cấp độ 2 nguy cơ trung bình.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động bình thường mới.
Đối với địa bàn cấp độ 3 nguy cơ cao.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phục vụ ăn uống tại chỗ không quá 50% công suất tại cùng một thời điểm.
Không được bán, không để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Riêng với địa bàn cấp độ 4, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang đi, không phục vụ ăn uống tại chỗ.
Quyết định mới của Ủy ban nhân dân tp hcm không còn giới hạn thời gian hoạt động đến 22 giờ như cách đây nửa tháng.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tăng cường kiểm tra đột xuất các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống có phục vụ đồ uống có cồn.
Xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Sau thời gian thực hiện thí điểm, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tổng kết đánh giá rút kinh nghiệm, gửi Sở Công Thương tổng hợp, đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm.